Thưa quý vị, liên quan đến vụ hỗn chiến vừa xảy ra vào rạng sáng ngày hôm nay 18 tháng 3 tại huyện Hóc Môn khiến hai người thương vong.
Công an huyện Hóc Môn, tp Hồ Chí Minh đang lập hồ sơ bàn giao vụ hỗn chiến này cho Công an tp Hồ Chí Minh điều tra xử lý theo thẩm quyền.
Dạng sáng cùng ngày, người dân trên đường Trần Văn Mười, ấp 3, xã Xuân Thới Thượng, huyện Hóc Môn nghe tiếng cãi vã ngoài đường.
Khi mở cửa kiểm tra thì thấy hơn 10 thanh niên đi xe máy cầm hung khí rượt chém nhau.
Vụ việc khiến một người tử vong, một người bị thương, được bạn dùng xe máy chở đi nhưng đến giao lộ Trần Văn Mười Xuân Thới Thượng 9 thì bị rơi xuống đường.
Lúc này, nhóm bốn người khác chạy hai xe máy, tay cầm hung khí chạy đến hỗ trợ, đưa ra khỏi hiện trường.
Công an huyện Hóc Môn có mặt sau đó khám nghiệm hiện trường, trích xuất hình ảnh camera an ninh điều tra vụ việc.
Công an huyện Hóc Môn cho biết hai nhóm này có xích mích từ trước trên mạng xã hội và hẹn nhau trước quán cà phê trên đường Trần Văn Mười để giải quyết mâu thuẫn.
Vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.